Giai đoạn 2016-2020, nguồn kinh phí thực hiện các chính sách giảm nghèo và lồng ghép từ các dự án, đề án, chương trình.
Để thực hiện mục tiêu giảm nghèo trên địa bàn tỉnh Yên Bái là hơn 15.600 tỷ đồng và chia theo các giai đoạn.
Giai đoạn 2016-2019 đã thực hiện hơn 9.600 tỷ đồng, còn lại gần 6.000 tỷ đồng thực hiện trong năm 2020.
Từ nguồn kinh phí này, tỉnh Yên Bái đã thực hiện hỗ trợ đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Hỗ trợ phát triển sản xuất, đa dạng sinh kế và nhân rộng mô hình giảm nghèo, hỗ trợ lao động thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Hộ dân tộc thiểu số đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài và nâng cao năng lực cho cộng đồng và cán bộ cơ sở.
Tại các xã, thôn, bản đặc biệt khó khăn và hai huyện Mù Cang Chải, Trạm Tấu.
Qua đó góp phần giúp người dân nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống và giảm tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn toàn tỉnh nói chung.
Và tỷ lệ hộ nghèo ở các xã đặc biệt khó khăn nói riêng.